Bộ Công Thương phối hợp với Báo Nhân dân tổ chức Diễn đàn Công nghiệp hỗ trợ Việt Nam năm 2019.
Ngành da giày Việt Nam đón đầu cơ hội CPTPP và EVFTA.
Diễn đàn được tổ chức nhằm khẳng định vai trò quan trọng của ngành da giày.
Đối với sự phát triển của kinh tế quốc gia và đề ra giải pháp thúc đẩy phát triển ngành công nghiệp.
Da dày Việt Nam trước những cơ hội thách thức đến từ các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Da dày Việt Nam là một trong những ngành xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Với kim ngạch xuất khẩu luôn tăng trưởng qua các năm, mức tăng bình quân trên 10% một năm.
Ngành da giày đã và đang ngày càng khẳng định vai trò quan trọng trong nền kinh tế đất nước.
Với kim ngạch xuất khẩu đạt gần 20 tỷ đô la Mỹ trong năm 2015.
Và đạt trên 10 tỷ đô la trong 6 tháng đầu năm hai nghìn.
Cái điều đáng mừng là những cái thị trường mới như là của CPTPP, các thành viên của CPTPP.
Ví dụ như là thị trường Canada thì trong năm 2000.
Là cái kim ngạch đã tăng đến khoảng 24% so với năm 2018, đây là 11 tháng đầu năm.
Tương tự như vậy thì cái thị trường Mexico đã tăng đến 29,5% so với cùng kỳ của năm 2000.
Và ngoài ra thì chúng tôi cũng sẽ có cái kết nối giữa các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Với doanh nghiệp nước ngoài qua sự phối hợp của các cơ quan đại diện Việt Nam của nước ngoài.
Đại diện các thương vụ Việt Nam tại nước ngoài và các cơ quan tổ chức xúc tiến thương mại khác.
Hiệp hội Da giày túi xách Việt Nam Lefaso dự báo nhu cầu tiêu dùng sản phẩm da giày.
Tại các thị trường xuất khẩu chủ lực của Việt Nam những tháng cuối năm vẫn tăng trưởng ổn định.
Riêng sản phẩm giày dép của Việt Nam đã được xuất khẩu tới hơn 100 nước.
Trong đó có 50 nước có kim ngạch xuất khẩu hơn 1 triệu đô la.
Hiện ngành da giày Việt Nam giữ vị trí thứ hai về xuất khẩu trên thế giới và là một trong những.
Ngành có đóng góp quan trọng cho phát triển kinh tế đất nước. Do vậy cần phải dựa trên 5 trụ cột.
Trong đó có chính sách và chất lượng sản phẩm. Toàn bộ cái cơ chế chính sách cũng như các cái hiệp định mà chính phủ tham gia đàm phán là đã tạo điều kiện rất thuận lợi cho ngành rồi. Thì vấn đề còn lại thứ hai chúng ta phải làm đó là thế thì ngành công nghiệp phụ trợ. Ngành công nghiệp phụ trợ là đầu mối cung cấp cho toàn bộ về nguyên phụ liệu, máy móc.
Thiết bị để đáp ứng cho cái ngành này nó một cách nhanh nhất, và đặc biệt là cái ngành nguyên liệu nó phát triển trước để phục vụ cho quá trình design ra các cái bộ connection mới phục vụ cho cái quá trình phát triển. Hai nữa là năng suất lao động tổng hợp của một người công nhân làm trong một nhà máy trước là trung bình chỉ làm được khoảng 17 18 nghìn đô la một năm thôi. Nhưng bây giờ đã có doanh nghiệp làm đến 25 nghìn đô la một năm. Và cái này nó tạo nên một cái gì? Tạo nên một cái năng lực cạnh tranh tổng thể cho toàn bộ ngành. Hiện ngành da giày Việt Nam đang đứng trước những cơ hội lớn từ các hiệp định thương mại.
Như Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, Hiệp định Thương.
Mại tự do EU Việt Nam EVFTA, hội thảo đã nêu ra những khó khăn, điểm nghẽn và từ đó đưa ra những giải.
Pháp đề xuất trong bức tranh tổng quan của ngành da giày Việt Nam, đồng thời những chia sẻ kinh.
Nghiệm và các khuyến nghị tại diễn đàn sẽ là cơ sở để chính phủ xây dựng dự thảo chiến lược.
Phát triển ngành da dày trong bối cảnh các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới đi vào hiệu lực.